Lý do chính khiến cho nhiều giáo viên mầm non đã bỏ nghề. Nhưng mới đây thì theo ghi nhận, ngành giáo dục đang rất nỗ lực để giải quyết.
70% giống như các trường hợp chuyên biệt để thu hút được đội ngũ tham gia giáo dục mầm non. Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đã cho biết, trong số 16.000 giáo viên bỏ việc trong năm 2022, giáo viên mầm non chiếm tỷ lệ cao nhất tới 40%.
Do đó, đây là lực lượng cần chăm sóc nhiều nhất về chế độ, chính sách, điều kiện làm việc.
Bộ trưởng gặp gỡ đối thoại với giáo viên là việc rất tốt, nên làm và nên thường xuyên làm.
Số lượng câu hỏi khổng lồ gửi đến Bộ trưởng là một tín hiệu cho thấy Bộ Giáo dục và Đào tạo và cá nhân Bộ trưởng còn rất nhiều việc cần làm quyết liệt hơn nữa.
Trong thời gian tới. Giáo viên mầm non rất vất vả và áp lực, mong nhà nước quan tâm và có chế độ ưu đãi đối với giáo viên mầm non.
Mong Bộ trưởng sẽ quan tâm và thấu hiểu nhiều hơn.
Vâng, đúng vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang có những động thái tích cực để đảm bảo quyền lợi cho giáo viên mầm non.
Cụ thể, trong buổi đối thoại trực tiếp với các nhà giáo, cán bộ quản lý ngành giáo dục cả nước ngày 15 tháng 8 mới đây, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn đã khẳng định. Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nội vụ cũng đã có được một cái sự thống nhất, dự kiến là sẽ tăng cái mức phụ cấp ưu đãi cho giáo viên mầm non thêm 10% và đối với tiểu học thêm 5% nữa.
Và việc vấn đề còn lại là cần phải có sự thống nhất với Bộ Tài chính và sau đó sẽ thông qua Chính phủ và các cơ quan có chức năng.
Mà hy vọng điều này tuy con số nó nhỏ nhưng mà điều này thực hiện thì cũng sẽ có thêm một phần động viên và bù đắp.
Đối với các giáo viên mầm non.
Giáo viên mầm non là bậc học, ra trường vất vả và áp lực nhất. Rất mong được nhà nước quan tâm để các giáo viên có động lực yên tâm làm việc.
Mong nhà nước quan tâm thực hiện sớm.
Được biết trước đó đã có đề xuất đưa giáo dục mầm non vào danh mục những ngành nghề nặng nhọc và độc hại.
Không phải giải thích, ắt ai cũng sẽ hiểu. Và nếu được.
Các giáo viên mầm non sẽ có được nguồn động viên rất lớn và ý nghĩa.
Thực tế, công việc vất vả, gánh trên vai rất nhiều áp lực nhưng mức lương lại chưa đủ sống khiến đội ngũ giáo viên mầm non chạnh lòng và nhiều người đã phải bỏ nghề.
Vì thế, việc Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp kết hợp với các bộ ban ngành xem xét đưa đối tượng giáo viên mầm non vào danh sách với những chế độ đãi ngộ tốt hơn.
Chắc chắn là tín hiệu rất mừng để tiếp thêm động lực cho các cô nuôi dạy trẻ yên tâm bám trụ với nghề.
Quý vị và các bạn quan tâm vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.